Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến mọi mặt.
Của đời sống kinh tế xã hội, đặc biệt là sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Nhằm góp phần chung tay, đồng hành với các doanh nghiệp, đồng thời tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội cho người lao động theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Cùng với chính quyền các cấp, Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Được triển khai nhanh chóng và kịp thời.
Công ty cổ phần vận tải Thủy bộ tỉnh Yên Bái là một đơn vị chuyên kinh doanh dịch vụ vận tải.
Hành khách đường bộ và đường thủy trên địa bàn tỉnh.
Công ty hiện có 240 cán bộ nhân viên với gần 200 đầu xe khách, tàu thủy.
Trong những tháng đầu năm 2020, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, doanh thu của đơn vị này đã giảm tới 70%.
Sau khi thực hiện nghiêm ngặt các quy định về giãn cách xã hội và nghỉ hoạt động trong thời gian quy định.
Công ty cũng bắt đầu hoạt động kinh doanh trở lại.
Tuy nhiên, dù chỉ chạy dưới 50% luồng tuyến và phải chạy luân phiên, nhưng hầu hết các tuyến đều không có khách.
Đang trong giai đoạn gặp vô vàn khó khăn.
Bởi tình trạng thu không đủ chi và phải dùng tới các quỹ dự phòng cũng như nguồn vay của ngân hàng.
Công ty đã được Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái hướng dẫn gia hạn đóng quỹ hưu trí và tử tuất.
Gia hạn đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động trong tháng 8.
4, 5. Trong quý 1 năm 2020, hầu như là hoạt động sản xuất kinh doanh là thu không đủ chi.
Đứng trước những khó khăn đó thì là công ty phải sử dụng cái nguồn quỹ dự phòng và vay ngân hàng.
Để hỗ trợ về tiền lương cũng như là tạm ứng để trích nộp bảo hiểm xã hội cho người lao động từ tháng 1 đến tháng 3.
Bắt đầu từ 1 tháng 4 thì do là diễn biến phức tạp của dịch bệnh, theo cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là các bộ cơ quan ban ngành là công ty thì ngừng hoạt động hoàn toàn từ 1 tháng 4.
Đứng trước khó khăn đấy thì là Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Yên Bái.
Phối hợp cùng với Bảo hiểm xã hội thì tỉnh Yên Bái đã giúp doanh nghiệp là hướng dẫn doanh nghiệp.
Làm thủ tục.
Ngừng đóng bảo hiểm. Việc hỗ trợ rất thiết thực và hữu ích và rất là ý nghĩa để giúp cho doanh nghiệp.
Thứ nhất là giảm bớt cái khó khăn cho doanh nghiệp và một phần là vẫn đảm bảo được cái quyền lợi chế độ.
Cho người lao động khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Không chỉ giúp doanh nghiệp giải quyết được một phần khó khăn trước mắt do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Các chính sách của bảo hiểm xã hội cùng các cấp chính quyền tại tỉnh Yên Bái.
Còn giúp người lao động trên địa bàn giảm bớt được gánh nặng, góp phần ổn định đời sống trong thời gian khó khăn này.
Anh Đỗ Duy Nam, một nhân viên của công ty cổ phần vận tải Thủy bộ Yên Bái cho biết.
Anh đã có 20 năm kinh doanh vận tải liên tỉnh với 4 đầu xe chạy tuyến Yên Bái, Mỹ Đình và Yên Bái, Lào Cai.
Thế nhưng đây là năm đầu tiên anh chứng kiến ngành vận tải gặp những khó khăn chưa từng thấy.
Dẫn đến việc doanh nghiệp dừng hoạt động, còn người lao động thì không có thu nhập.
May mắn thay, phía công ty cùng với Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái đã tiến hành hoàn tất các thủ tục liên quan đến bảo hiểm hỗ trợ cho người lao động bị ảnh hưởng.
Theo đó, anh Nam đã được hỗ trợ hoàn toàn tiền bảo hiểm trong tháng 4 với mức đóng hơn 400.000 đồng một người một tháng.
Để đồng hành với người lao động như anh Nam, phía công ty cũng giảm chi phí đóng doanh thu, hỗ trợ mỗi đầu xe là 1 triệu đồng.
Từ đó giúp anh Nam giảm được một phần gánh nặng và ổn định cuộc sống trong giai đoạn khó khăn.
các ngành kinh doanh vận tài bị ảnh hưởng
Doanh vận tải là nó bị ảnh hưởng chung rồi. Đấy, còn cá nhân tôi thì nó cũng như tất cả mọi người thôi.
Trong cái tháng trong ảnh hưởng cái đợt dịch vừa rồi là gần như là không đi làm, doanh thu là giảm gần 70.
Trong cái tháng 4 là được nghỉ hoàn toàn.
Được sự hỗ trợ công ty chúng tôi đỡ được rất là nhiều.
Hỗ trợ doanh thu từ tháng 1 đến tháng 3.
Và trong tháng 4 thì không đi làm là công ty hỗ trợ cho mỗi người lao động 1 triệu đồng.
Và hỗ trợ cái tiền bảo hiểm xã hội.
Cơ quan bảo hiểm cũng giúp đỡ chúng tôi rất là nhiều.
Ngưng không đóng bảo hiểm trong tháng 4.
Sự quan tâm của công ty với lại các cơ quan đoàn thể như cơ quan bảo hiểm.
Như vậy là rất kịp thời và cũng là giảm bớt cái gánh nặng cho anh em chúng tôi.
Trong cái đợt dịch vừa rồi.
Cũng như anh Nam, anh Vũ Minh Hồng cùng nhiều nhân viên của công ty cũng nhận được sự ủng hộ từ phía công ty và Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Trong thời.
Gian dịch Covid vừa rồi thì tất cả các nhà xe của công ty cổ phần vận tải thủy bộ thì nghỉ mất khoảng độ ngoài 20 ngày.
Và tất cả các xe thì không hoạt động, không có doanh thu.
Và tiền lãi ngân hàng của các anh em người ta phải đầu tư xe thì là không có thu nhập để mà trả lãi ngân hàng.
Nên rất khó khăn.
Nhưng vừa rồi là công ty vận tải thủy bộ là cũng có là quan tâm đến.
Anh em cán bộ công nhân viên là các mỗi đầu xe là hỗ trợ cho mỗi đầu xe được 1 triệu.
Thì tôi thì có một ít gọi là động viên anh em, an ủi động viên anh em.
Bên bảo hiểm xã hội thì cũng giúp cho anh em, tức là hỗ trợ cho anh em tiền bảo hiểm.
Xã hội và anh em hầu như là không phải đóng.
Anh em cũng rất là phấn khởi.
Theo số liệu báo cáo của Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái, hiện nay trên địa bàn tỉnh có trên 2.230 đơn vị, doanh nghiệp.
Gồm doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp ngoài quốc doanh, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, hợp tác xã, doanh nghiệp tư nhân, hộ kinh doanh cá thể.
Với hơn 22.900 lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Trong đó đến 28 tháng 4 năm 2020, toàn tỉnh có 13 doanh nghiệp với 789 lao động thuộc diện tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2020 do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp phát triển kinh tế.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội tỉnh đã và đang tích cực triển khai một số biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp.
Đối với các doanh nghiệp thì sau khi có cái văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh thì chúng tôi đã phối hợp với Sở Lao động Thương binh Xã hội có văn bản hướng dẫn đến các cái đơn vị sử dụng lao động. Trong đó.
Thì trong văn bản thì chúng tôi đã hướng dẫn các cái đơn vị nào có đủ điều kiện, thứ hai là các cái hồ sơ thủ tục để được tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Đối với những doanh nghiệp mà bị ảnh hưởng bởi Covid 19.
Chúng tôi cũng khuyến nghị là đối với các doanh nghiệp mà đã bị ảnh hưởng rồi thì đề nghị các doanh nghiệp khẩn trương nộp các cái thủ tục hồ sơ về Sở Lao động Thương binh Xã hội hoặc là Sở Tài chính.
Để xác nhận cái điều kiện, tình trạng của đơn vị mình để chúng tôi thực hiện cái việc mà tạm dừng đóng vào cái quỹ hưu trí tử tuất.
Giúp các doanh nghiệp vượt qua khó khăn, ổn định phát triển sản xuất, đảm bảo an sinh xã hội cho người lao động trong giai đoạn hiện nay.
Các cán bộ của Bảo hiểm xã hội tỉnh đã trực tiếp đến các đơn vị doanh nghiệp.
Hướng dẫn doanh nghiệp thực hiện các hồ sơ, thủ tục cần thiết để được hưởng các chính sách hỗ trợ theo quy định.
Ngay trong tháng 3, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có công văn 860 gửi Bảo hiểm xã hội các tỉnh trên cả nước.
Và giao nhiệm vụ cho Bảo hiểm xã hội tỉnh có công văn kịp thời báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để chỉ đạo các sở ngành tổ chức rà soát các đơn vị, tập trung vào những cái đơn vị trước là vận tải.
Kinh doanh, nhà hàng, du lịch, v.v.
Đồng hành với đó thì Bảo hiểm xã hội tỉnh đã phối hợp với Sở Thương binh Xã hội có công văn.
Gửi đến các doanh nghiệp trên địa bàn để doanh nghiệp trên địa bàn nắm được cái thực hiện chính sách hỗ trợ.
Tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí tử tuất là 22%.
Đặc biệt những ngày cuối tháng của tháng 4, viên chức trong phòng thì cũng đến đơn vị hướng dẫn trực tiếp.
Để đơn vị có công văn gửi hồ sơ đến cơ quan bảo hiểm xã hội.
Cho nên đến nay thì là các đơn vị bị ảnh hưởng thì cũng rất là yên tâm và cũng thấy được cái chính sách của Đảng, Nhà nước là rất kịp thời.
Một trong những biện pháp được Bảo hiểm xã hội tỉnh tích cực triển khai thực hiện là hỗ trợ doanh nghiệp.
Thực hiện nộp tiền gia hạn thẻ bảo hiểm y tế, đóng tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và bảo hiểm thất nghiệp.
Thay vì trước đây chúng tôi là cứ phải vào trực tiếp cơ quan bảo hiểm xã hội để nộp hồ sơ và nhận kết quả.
Trong cái quá trình giao dịch thì thay vì thế thì là giao dịch qua điện tử thì chúng tôi thấy là hết sức là thiết thực.
Cụ thể như là giảm được thời gian này, giảm được chi phí đi lại này, giảm được cái thủ tục hành chính này.
Rồi tránh được những cái phiền hà này, rườm rà và tiêu cực, biểu hiện rõ nét nhất là trong cái đợt dịch vừa qua.
Thì khi mà có cái chính sách của.
Có cái chỉ thị của nhà nước là giãn cách xã hội thì như bản thân tôi phụ trách về cái công tác bảo hiểm xã hội này.
Chúng tôi làm thủ tục rồi ở nhà tôi vẫn làm được, sáng trưa chiều tối tôi vẫn làm được.
Cho nên là triển khai cái việc báo bảo hiểm xã hội qua điện tử này tôi thấy là rất thiết thực và hữu ích đối với doanh nghiệp.
Đối với việc giao dịch của các đơn vị sử dụng lao động thì trước khi có dịch Covid thì chúng tôi đã thực hiện cái việc giao dịch điện tử rồi.
Cơ bản là trên 95% các đơn vị trên địa bàn đã thực hiện giao dịch điện tử.
Chính vì vậy mà khi cái dịch bệnh Covid 19 xuất hiện.
Thì cái việc mà giao dịch của chúng tôi cũng hoàn toàn là thông qua cái hệ thống bưu điện chứ không trực tiếp với các đơn vị sử dụng lao động.
Đối với việc mà thực hiện giao dịch qua bưu điện thì nó sẽ mang lại cái hiệu quả thứ nhất là các cái doanh nghiệp không phải đi lại nhiều đến cơ quan bảo hiểm xã hội để thực hiện giao dịch.
Chúng tôi chỉ tiếp nhận hồ sơ điện tử, trên cơ sở đó thì cán bộ sẽ kiểm tra và giải quyết và trả thủ tục một lần.
Cũng thông qua bưu điện.
Vì vậy mà khi cái dịch Covid-19 bùng phát thì cái việc mà giãn cách xã hội là chúng tôi đảm bảo được và nó không ảnh hưởng gì đến các cái giao dịch và các hoạt động thường xuyên của các đơn vị.
Chúng tôi vẫn tiếp tục đề nghị các cái đơn vị bị ảnh hưởng bởi Covid-19 thì liên hệ trực tiếp với lại Sở Lao động Thương binh Xã hội hoặc Sở Tài chính để xác định cái điều kiện được hưởng.
Trên cơ sở đó gửi cơ quan bảo hiểm xã hội, chúng tôi sẽ thực hiện cái việc tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí tử tuất.
Có thể thấy sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo kịp thời, sát sao của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương các cấp cùng sự giúp đỡ chung tay của cả cộng đồng và xã hội.
Đặc biệt là sự hỗ trợ tích cực từ cơ quan bảo hiểm xã hội đã góp phần không nhỏ giúp các doanh nghiệp từng bước tháo gỡ, vượt qua khó khăn, ổn định phát triển sản xuất, đồng thời đảm bảo an sinh xã hội cho người lao động trong giai đoạn hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn.
thưa quý vị và các bạn
Cùng với các nhiệm vụ giải pháp cấp bách tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh của các đơn vị doanh nghiệp, ngành bảo hiểm xã hội đã khẩn trương quyết liệt triển khai nhiều giải pháp cụ thể nhằm góp phần ổn định đời sống của người lao động bị thất nghiệp do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, nhiều người lao động vẫn băn khoăn, chưa rõ trong thời gian chưa tìm được việc làm mới, người lao động thất nghiệp sẽ được hưởng các chế độ nào.
Các thông tin dưới đây của chúng tôi hy vọng sẽ giúp cho quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Theo quy định của luật việc làm, trong thời gian chưa tìm được việc làm mới, người lao động thất nghiệp sẽ được hưởng các chế độ gồm.
Trợ cấp thất nghiệp hàng tháng khi đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định với mức hưởng trợ cấp thất nghiệp hàng tháng.
Bằng 60% mức bình quân tiền lương tháng đóng bảo hiểm thất nghiệp của 6 tháng liền kề trước khi nghỉ việc, có khống chế mức hưởng tối đa.
Thời gian hưởng phụ thuộc vào thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp, nhưng tối đa không quá 12 tháng.
Được hỗ trợ tư vấn.
Giới thiệu việc làm miễn phí.
Được hỗ trợ nghề khi đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định với mức hỗ trợ tối đa 1 triệu đồng một người một tháng.
Mức hỗ trợ cụ thể được tính theo tháng, thời gian học thực tế của từng nghề hoặc từng khóa học nhưng không quá 6 tháng.
Đơn vị sử dụng lao động do dịch bệnh mà buộc phải thay đổi cơ cấu hoặc công nghệ sản xuất kinh doanh.
Thì được hỗ trợ kinh phí đào tạo bồi dưỡng nâng cao trình độ kỹ năng nghề để duy trì việc làm cho người lao động.
khi đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định, với mức hỗ trợ tối đa 1 triệu đồng một người một tháng.
Mức hỗ trợ cụ thể được tính theo tháng, thời gian học thực tế của từng nghề hoặc từng khóa học nhưng không quá 6 tháng.
Đặc biệt, đối với các trường hợp người lao động bị thất nghiệp đang chờ nhận trợ cấp thất nghiệp phải đi cách ly y tế hoặc bị nhiễm COVID-19.
Không thể đến nhận tiền cấp thất nghiệp theo thời hạn quy định.
Chỉ ảnh hưởng đối với những trường hợp không đến nhận tiền nhưng gần quá thời hạn 3 tháng kể từ ngày hết hạn hưởng.
Trên quyết định. Hiện Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang đề xuất các cơ quan chức năng cho phép lùi thêm thời gian nhận tiền cấp thất nghiệp.
Bằng thời gian cách ly y tế hoặc điều trị do nhiễm COVID-19 để đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo